Ủy ban nhân dân thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với Hội Cựu sinh viên khoa xây dựng khóa 1000.
Trường Đại học Bách khoa Tp Hcm tổ chức lễ bàn giao và đưa vào sử dụng cầu Diên Trường thuộc thôn Diên Trường, xã Phổ Khánh.
Giúp hơn 300 hộ dân trong xã thuận tiện hơn trong việc đi lại, không phải chịu cảnh chia cắt, cô lập mỗi khi mùa mưa lũ đổ về.
Đây là cây cầu thứ hai tại Quảng Ngãi được xây dựng từ nguồn quỹ do Hội Cựu sinh viên tài trợ.